Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra các quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam, cấm đi khỏi nơi cư trú, khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với 22 bị can.
Trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần.
Chứng khoán BOS, công ty cổ phần xây dựng FLC Faros và các công ty có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã điều tra làm rõ sai phạm của 22 đối tượng.
Nguyên là lãnh đạo công ty cổ phần xây dựng Pharos, các công ty thuộc tập đoàn FLC.
Công ty kiểm toán và người thân của Trịnh Văn Quyết có hành vi đồng phạm.
Có hành vi giúp sức tích cực cho Trịnh Văn Quyết, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty cổ phần tập đoàn FLC lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc nâng khống.
Vốn điều lệ của Công ty Cổ phần Xây dựng FLC Pharos từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng.
Tương ứng với 430 triệu cổ phần, niêm yết trên sàn chứng khoán HOSE.